Cách ly và chăm sóc bệnh nhân COVID-19. Trong khi đó, ở thành phố Vũ Hán, nơi virus được xác định lần đầu tiên vào cuối năm 2019, hành khách đi tàu điện ngầm cần xuất trình kết quả xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Tại Bắc Kinh, cư dân trong khu vực có nguy cơ cao bị hạn chế di chuyển.
Giới chức thủ đô Trung Quốc tuần trước cho biết các trường hợp tiếp xúc gần đang được theo dõi, trong khi họ chạy đua để phá vỡ chuỗi lây nhiễm có liên quan đến một cửa hàng quần áo và trường mẫu giáo.